Sau khi Thủ tướng quyết định nới lỏng lệnh cách ly xã hội tại nhiều địa phương.
Các hoạt động cơ bản đã được khôi phục như kinh doanh, vận tải.
Tuy nhiên, một số hoạt động mang tính chất tụ tập đông người tại một số địa phương vẫn tạm dừng.
Cụ thể, UBND tỉnh Quảng Nam vừa tiếp tục tạm dừng một số hoạt động vui chơi giải trí.
Trên địa bàn tỉnh đến hết ngày ba tháng 5 để đề phóng dịch bệnh covid mười chín.
Sau đây là tổng hợp nhanh của một số địa phương.
Các hoạt động tiếp tục tạm dừng gồm quán bar, vũ trường, internet công cộng.
trò chơi điện tử, karaoke, dạp chiếu phim, dạp hát, trị liệu, spa, thẩm mỹ.
Các hoạt động văn hóa, lễ hội, hội thi, hội diễn, lễ kỷ niệm, triển lãm và các bãi tắm biển công cộng.
Từ ngày 23 tháng 4 đến hết ngày 3 tháng 5 năm 2020.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các ngành chức năng.
và Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn thường xuyên kiểm tra.
Giám sát việc thực hiện, kịp thời xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân không chấp hành quyết định này.
Ngày 23 tháng 4 tại thành phố Huế, nhiều hàng quán đã chủ động kê bàn ghế bảo đảm khoảng cách trên 1,5 mét.
Trước khi mở cửa phục vụ ăn uống trở lại.
Tuy nhiên, vẫn có một số hàng quán vẫn tạm đóng cửa do vẫn chờ thông báo chính thức từ chính quyền địa phương.
Nhiều người đã không đeo khẩu trang khi đi ra đường.
Cùng ngày, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế thông báo một số loại hình dịch vụ tập trung đông người.
Như điểm tham quan di tích, nghi lễ tôn giáo trên 20 người.
Các điểm chiếu phim, quán bar, vũ trường, karaoke, xe buýt liên tỉnh Huế, Đà Nẵng vẫn chưa được phép hoạt động.
Các dịch vụ ăn uống lưu trú, văn hóa thể thao theo nhóm dưới 10 người, dịch vụ vận tải nội địa được trở lại hoạt động.
Từ ngày 23 tháng 4, mọi người dân Hải Phòng được đi lại bình thường nhưng phải đeo khẩu trang.
Thường xuyên rửa tay với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi tiếp xúc.
Không tập trung quá 20 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Và tiếp tục dừng các hoạt động như vũ trường, karaoke, bar, lễ hội, rạp chiếu phim, sông hơi, massage.
Trò chơi điện tử, casino, thư viện, biểu diễn nghệ thuật, khiêu vũ thể thao, thể dục thể hình trong nhà.
Pia, yoga, du lịch, tham quan bảo tàng và các khu di tích, các nghi lễ tôn giáo tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng.
Riêng sân gôn chỉ được phục vụ người đang sinh sống và làm việc tại Hải Phòng.
Ngày 22 tháng 4, Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Thanh Hóa đã có quyết định cho các dịch vụ kinh doanh hàng ăn uống.
Cà phê, giải khát, spa, thể thao trong nhà được phép hoạt động trở lại.
Về yếu tố dịch tễ, tỉnh Thanh Hóa cho phép mở rộng hoạt động một số dịch vụ theo yêu cầu.
Để vừa làm tốt công tác phòng chống dịch, vừa bảo đảm hoạt động sản xuất kinh doanh.
Các cơ sở dịch vụ như hàng ăn, cà phê, giải khát, spa, thể thao trong nhà được phép hoạt động trở lại.
Với điều kiện phải bảo đảm thực hiện đầy đủ biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Hướng dẫn của ngành y tế tại cơ sở, thực hiện nghiêm quy định giãn cách xã hội.